Là quy mô dân số rất lớn. Tại vì người ta nhìn vào cái tiềm năng của thị trường là thứ nhất là phải dân số.
Thì chiếm 20% dân số là rất lớn.
Thứ hai là tiềm năng thị trường là quy mô dân số và cái sức mua.
Sức mua nó phụ thuộc vào thu nhập.
Cái vùng Trung Đông thì chúng ta biết là cái thu nhập tương đối cao do họ có nguồn tài nguyên dầu mỏ.
Và cái thu nhập cao thì sức mua cũng tương đối cao.
Khu vực châu Phi thì nghèo hơn.
Nghèo hơn nhưng mà hiện nay thu nhập cũng đang tăng lên và sức mua cũng đang tăng lên.
Đấy, do vậy nhu cầu nhập khẩu hàng hóa nói chung của khu vực Trung Đông và Châu Phi rất lớn.
Với số người quy mô dân số lớn như thế, rồi thu nhập cũng đang tăng lên.
Thì họ nhập khẩu hàng hóa rất, nhu cầu nhập khẩu hàng hóa rất lớn.
Trong đó có nhập khẩu nông sản và thực phẩm.
Một cái cơ hội nữa hay là một cái yếu tố nữa.
Nó tạo ra tiềm năng là cái sản xuất nông nghiệp của khu vực này là khó khăn.
Bởi vì cái điều kiện thời tiết, điều kiện tự nhiên đây là không thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp.
Chúng ta biết là Trung Đông và châu Phi là nóng, nóng, thiếu nước.
Nhiều khu vực thiếu nước, cũng có khu vực thì có, nhưng nói chung rất nhiều khu vực thiếu nước sa mạc.
Cho nên là sản xuất nông nghiệp rồi thủy sản là rất khó khăn.
Do vậy mà nhu cầu thì rất lớn.
Dân số đông như thế mà.
Do vậy là họ phải nhập khẩu cái nông sản và thực phẩm rất lớn.
Và trong khi cái sản xuất tại chỗ thì không đáp ứng được.
đó là điều rất quan trọng
Cho nên là nhu cầu rất lớn.
Một cái điểm nữa là cái yêu cầu về chất lượng của đối với nông sản và thực phẩm của cái khu vực này.
Nhìn chung là không quá chặt chẽ, không quá khắt khe.
So với chúng ta nói ví dụ như so với các nước phát triển, ví dụ như Mỹ, EU, Nhật Bản.
Yêu cầu rất chặt chẽ.
Đấy, nhưng ở đây.
Thì chất lượng cũng không cần họ không.
Không cần yêu cầu cái loại chất lượng cao lắm.
Rồi cái yêu cầu về tiêu chuẩn họ cũng không cần yêu cầu tiêu chuẩn quá chặt chẽ.
Đấy là một cái thuận lợi cho chúng ta.
Một cái thuận lợi nữa là hầu hết các nước trong khu vực này.
Các nước của châu Phi và Trung Đông hầu hết là thành viên của WTO.
Mà thành viên WTO ấy thì họ có nghĩa vụ là phải giảm mức thuế nhập khẩu. Đấy, thì.
Đấy là những cái thuận lợi nhá, những cái thuận lợi rất lớn đối với việc xuất khẩu hàng nông sản thực phẩm của Việt Nam sang khu vực này.
Vậy thì trong những năm qua chúng ta đã khai thác những cái cơ hội, những cái tiềm năng đó như thế nào và những cái kết quả cụ thể ra sao thưa ông?
Do có rất nhiều cơ hội như thế.
Cho nên là các doanh nghiệp Việt Nam cũng mong muốn tìm cách để khai thác. Khai thác.
Bởi vì một là do những cái cơ hội đấy là như tôi vừa nêu là những cái thuận lợi rất là đáng kể đối với xuất khẩu nói chung của chúng ta, trong đó có xuất khẩu nông sản và thực phẩm.
Một điểm nữa là chúng ta.
Chủ trương của chúng ta là đa dạng hóa thị trường.
Trong bối cảnh hiện nay các thị trường lớn của chúng ta, một là có dấu hiệu bão hòa.
Có dấu hiệu bão hòa.
Và thứ hai là hiện nay rất nhiều các thị trường lớn là họ đưa ra những cái rào cản hoặc những cái yêu cầu rất là khó khăn cho việc cho hàng xuất khẩu của chúng ta.
Do đó là trong những năm, trong thời gian vừa qua ấy, thì nhà nước nhá, tức là các bộ chính phủ và các bộ ngành cùng với các doanh nghiệp cũng đã nỗ lực thực hiện những cái biện pháp.
Xúc tiến thương mại để tiếp cận thị trường châu Phi. Đấy, tiếp cận thị trường châu Phi để tận dụng những cái cơ hội mà như chúng ta vừa nêu.
Thế thì trong thời gian vừa qua chúng ta cũng đã thực hiện rất nhiều những cái hoạt động. Rất nhiều những hoạt động.
Và những cái hoạt động xúc tiến thương mại ấy, thì nó đã mang trong đó có câu chuyện là chúng ta nghiên cứu khảo sát thị trường, tổ chức các đoàn đi tham quan, rồi chúng ta tổ chức hội thảo, rồi chúng ta tổ chức hội nghị, rồi kết nối khách hàng, vân vân.
Rất nhiều cái hoạt động.
Và những cái biện pháp ấy.
Thì cũng đã bước đầu đã mang lại cái kết quả nhất định.
Là hiện nay là cái xuất khẩu của chúng ta sang khu vực Trung Đông và châu Phi cũng đã tăng lên tương đối là mạnh trong những năm vừa qua.
Xuất khẩu nói chung, trong đó có xuất khẩu nông sản và thực phẩm.
Và xuất khẩu nông sản thực phẩm thì chúng ta hiện nay đã xuất khẩu được khá nhiều mặt hàng sang đấy.
Nhưng trong đó thì có mấy cái mặt hàng chủ lực sang Trung Đông châu Phi mà chúng ta mới những năm vừa qua chúng ta nhờ cái hoạt động tiếp cận thị trường của chúng ta.
Thì chúng ta đã xuất khẩu, trong đó gạo chúng ta xuất được khoảng 4-5.
Triệu đô la Mỹ một năm sang khu vực châu Phi.
Đây là mặt hàng lớn nhất.
Mảng thứ nhì mà chúng ta xuất sang đấy nhiều ấy lấy là thủy sản.
Thứ ba là cà phê.
Và thứ tư là hạt tiêu.
Thế còn ngoài ra còn rất nhiều các cái mặt hàng nhỏ hơn khác.
Đấy thì là những kết quả ban đầu chúng ta đạt được là như vậy.
Nhưng tuy nhiên thì tôi cũng phải nói thật là cái xuất khẩu đó của chúng ta hiện nay, kết quả thì chúng ta đạt được là như vậy.
Nhưng còn dưới cái.
Cái tiềm năng của chúng ta rất nhiều, bởi vì nước ta là cái nước nông nghiệp.
Chúng ta tôi nói một cách có lẽ là không quá.
Nước ta là một cường quốc xuất khẩu nông nghiệp.
Cường quốc là vì sao?
Xuất khẩu gạo là thứ ba thế giới.
Xuất khẩu hạt điều thứ nhất thế giới.
Xuất khẩu cà phê thứ nhì thế giới.
Vân vân, thủy sản thứ tư thế giới.
Thế thì cường quốc, siêu cường quốc là về mặt.
Tôi nói về mặt nông nghiệp đấy, về mặt nông sản và thực phẩm.
Thì nước ta là cường quốc.
Về nông nghiệp xét về số lượng.
Chúng ta là cường quốc.
Nhưng những cái gì chúng ta đã xuất khẩu được sang Trung Đông và châu Phi.
Thì còn dưới tiềm năng của chúng ta rất nhiều.
Và còn dưới cái nhu cầu của họ rất nhiều.
Bên cạnh những cái cơ hội và những cái tiềm năng của thị trường châu Phi và Trung Đông.
Thì chúng ta cũng nhận thấy đây là một thị trường còn tiềm ẩn những cái rủi ro nhất định.
Đặc biệt là cho cái mặt hàng nông sản và thực phẩm của Việt Nam ạ.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này?
Đúng rồi, hoàn toàn chính xác.
Tức là bao giờ cũng thế.
Cơ hội bao giờ cũng đi liền với rủi ro.
Cơ hội bao giờ cũng đi liền với thách thức.
Như chúng ta vừa nêu ở trên thì cơ hội thì rất nhiều.
Nhưng không bao giờ chỉ có cơ hội không cả.
Cơ hội thì rất nhiều nhưng thách thức cũng rất lớn.
Mà đó đấy là lý do tại sao vừa qua chúng ta.
Cái khả năng của chúng ta.
Cái xuất khẩu chúng ta sang Trung Đông và châu Phi nó tăng lên.
Nông sản thực phẩm đấy.
Nhưng còn dưới tiềm năng.
Thế thì hiện nay chúng ta phải đối mặt với những cái rủi ro.
Hay là khó khăn thách thức nào.
Thì tôi điểm lại cái thứ nhất.
Cái đầu tiên mà tôi thấy cần phải nêu.
Tức là châu Phi là khu vực tương đối xa xôi đối với chúng ta.
Trung Đông thì có lẽ còn gần hơn một chút.
Nhưng châu Phi là tương đối xa xôi.
Và không chỉ xa xôi về mặt địa lý.
Mà cái phương thức vận chuyển sang đấy là tương đối khó khăn.
Cái điểm nữa là cái khả năng thanh toán.
Của Trung Đông thì còn tương đối.
Khả năng thanh toán.
Nhưng khả năng thanh toán của nhiều nước châu Phi là rất thấp.
Tức là chúng ta bán hàng sang cho họ.
Nhưng mà sau đó thì họ thanh toán rất chậm.
Hoặc là cuối cùng là không thanh toán chẳng hạn.
Khả năng thanh toán thấp.
Một điểm nữa là cái hiện tượng lừa đảo thương mại.
Ở châu Phi thì hiện nay diễn ra khá nhiều.
Và rất nhiều doanh nghiệp chúng ta đã bị mắc phải rồi.
Và hiện nay tập trung ở khu vực này.
Thế rồi một điểm nữa tức là khu vực này là khu vực bất ổn.
Châu Phi, Trung Đông hiện nay là khu vực bất ổn.
Vào loại nhất thế giới.
Bất ổn nó vì sao?
Vì xung đột sắc tộc liên tục.
Xung đột tôn giáo.
Thế thì tất cả những cái đấy nó dẫn đến.
Nó tạo ra những cái khó khăn không nhỏ.
Cho doanh nghiệp Việt Nam muốn xuất khẩu sang đấy.
Và nó khiến cho rất nhiều doanh nghiệp là ngại.
Khi phải đối mặt với biết bao nhiêu khó khăn như thế.
Cơ hội thì nhiều nhưng khó khăn cũng không ít.
Vậy thì để có thể khắc phục và hạn chế những cái khó khăn.
Để mà có thể khai thác một cách tối đa hơn.
Tốt hơn cái tiềm năng của thị trường.
chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào
Trong thời gian tới.
để tận dụng được cơ hội thì chúng ta phải tiếp tục
Đẩy mạnh hơn cái công tác xúc tiến thương mại.
Vừa qua chúng ta đã làm và làm cũng là tương đối mạnh mẽ.
Nhưng cũng vẫn chưa đủ.
Thì sắp tới chúng ta phải tiếp tục coi đây là một cái thị trường.
Vẫn còn rất nhiều tiềm năng và cơ hội.
Và cũng có rất nhiều khó khăn.
Thế chúng ta phải tiếp tục đẩy mạnh cả nhà nước và cả doanh nghiệp.
Cùng phải tiếp tục thúc đẩy các cái hoạt động xúc tiến thương mại.
Gồm cả các cái nghiên cứu đánh giá khách hàng.
Của thị trường rồi sản phẩm.
Rồi.
Tham quan khảo sát rồi hội chợ rồi triển lãm hội thảo vân vân.
rất nhiều cái hoạt động
Thì chúng ta phải tiếp tục đẩy mạnh.
Cái điểm thứ hai là đối với doanh nghiệp.
Tôi nghĩ là đối với doanh nghiệp thì là phải nghiên cứu kỹ.
Phải nghiên cứu thật kỹ thị trường.
Nghiên cứu kỹ các cái đặc điểm văn hóa xã hội.
Của cái thị trường, những đặc thù của cái thị trường châu.
Trung Đông và châu Phi này.
Để đưa ra được sản phẩm.
Vì đây dù sao cũng là còn là cái thị trường mới.
Đối với doanh nghiệp.
Thì phải nghiên cứu kỹ.
Điểm nữa là các doanh nghiệp phải hết sức thận trọng.
Rất sức thận trọng khi tìm hiểu.
Cái đối tác.
Tránh những cái lời mời chào hấp dẫn.
Nó đưa ra mấy trả lời.
Và nhiều doanh nghiệp bị mắc rồi.
Thế rồi đặc biệt cái phương thức thanh toán.
Xuất khẩu hàng của chúng ta đấy.
Phương thức thanh toán đối với các nước này.
Thì vừa rồi chúng ta.
Thì chúng ta phải tăng.
Cái phần gọi là.
Tôi tạm dùng cái từ là.
Bảo hiểm rủi ro.
Bằng cách nào? Là thứ nhất là chúng ta.
Phải hạn chế cái việc trả chậm.
Đối với các thị trường.
Có tín nhiệm thì chúng ta trả chậm.
Không có vấn đề gì, họ trả không trả bây giờ.
Họ trả sau. Nhưng đối với thị trường châu Phi.
Thì chúng ta phải hạn chế trả chậm.
Thế rồi chúng ta phải tăng.
Cái đặt cọc lên để trong trường hợp.
Với các thị trường khác thì chúng ta cái đặt cọc có khi chỉ 5, 10.
năm mươi nhưng với thị trường châu phi thì chúng ta phải
Thế rồi chúng ta phải.
Tôi cho rằng là phải.
Gọi là hết sức.
Thận trọng với những lời chào mời.
Các doanh nghiệp đấy phải hết sức.
Thận trọng với những lời chào mời hấp dẫn.
Bởi vì nhiều doanh nghiệp đã bị mất tiền rồi.
Thế còn một cái điểm nữa là chúng ta.
Phải các doanh nghiệp.
Khi xuất khẩu sang đây thì luôn luôn.
Vì đây là cái khu vực mà biến động.
Bất ổn rồi chiến tranh thì phải luôn luôn.
Phải có cái phương án gọi là ứng phó.
Với rủi ro trong trường hợp.
Ví dụ xảy ra cái chiến tranh.
Đột ngột xảy ra. Thế thì.
Chúng ta buộc cũng phải có cái mức bảo hiểm.
Phải trả cái mức bảo hiểm hàng hóa.
Nó cũng cao hơn chứ không phải như với các thị trường khác.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức.
Hữu ích của tiến sĩ Lê Quốc Phương đã dành cho chương trình.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ nhận thấy những cái thay đổi tích cực.
Từ phía các cái cơ quan đại diện thương mại.
cũng như là từ phía doanh nghiệp của việt nam chúng ta cũng cần
Phải có cái sự mạnh dạn hơn và tìm hiểu thị trường thật kỹ.
Thận trọng để có thể tiếp cận.
Một cách hiệu quả hơn một cái khu vực thị trường.
Đầy tiềm năng như là châu Phi và Trung Đông.
Vâng, xin được cảm ơn ông một lần nữa đã dành thời gian cho chương trình.
Xin rất hân hạnh.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình.
Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được.
Khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng.
Minh Ngân và chương trình. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.